Theo báo cáo số 7 từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ đội Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng cho biết, tính đến 10 giờ sáng nay có trên 1.650 tàu cá và hơn 10.000 thuyền viên hoạt động đánh bắt thủy hải sản đã có nơi neo đậu an toàn.
Khu vực tránh trú bão tập trung tại âu thuyền Thọ Quang, biển Mân Thái, bờ đông sông Hàn thuộc quận Sơn Trà. Số phương tiện đang hoạt động trên biển là 17 tàu, trên 180 lao động, chủ yếu hoạt động ở khu vực ven biển Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam. Các phương tiện đã nắm được thông tin về cơn bão số 6, đang di chuyển khỏi vùng biển nguy hiểm và vào bờ tránh trú.